Mặc dù tỉnh Quảng Nam đã có nhiều văn bản chỉ đạo về việc tăng cường công tác quản lý, khai thác cát sỏi trên địa bàn tỉnh.
Nhưng hiện nay, tình hình khai thác cát sỏi trái phép vẫn còn diễn ra ở nhiều nơi.
Mới đây, việc khai thác cát trái phép ở thượng nguồn sông Thu Bồn đã gây sạt lở đất nghiêm trọng tại khu vực thôn Giao Thủy.
Thuộc xã Đại Hòa, huyện Đại Lộc khiến người dân bức xúc, chính quyền địa phương thì chưa có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tình trạng khai thác cát ào ạt trên sông Thu Bồn đã làm cho hàng trăm hecta đất ở khu vực tại thôn Giao Thủy, xã Đại Hòa, huyện Đại Lộc bị sạt lở, cuốn trôi.
Trước kia, vùng ven sông này có một bãi bồi trù phú, màu mỡ để người dân trồng các loại cây rau màu.
Nhưng do tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp và việc khai thác cát sỏi trái phép đã làm cho hàng trăm hecta đất ven sông bị sạt lở, cuốn trôi.
Gây ảnh hưởng đến sản xuất và cuộc sống của người dân.